Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Học viện Quân y, đón nhận Huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Ghi nhận những thành tích mà Học viện Quân y đạt được trong 70 năm xây dựng và trưởng thành, Thủ tướng đã đánh giá cao.
Học viện có nhiều ứng dụng phát triển các kỹ thuật mới hiện đại, nâng cao chất lượng chuẩn đoán và điều trị, chú trọng đầu tư phát triển các chuyên ngành mũi nhọn.
Nghiên cứu ứng dụng thành công nhiều tinh hoa của y học cổ truyền, nhiều kỹ thuật hiện đại, kỹ thuật tiên tiến của y học thế giới.
Thủ tướng lưu ý đất nước đang bước vào giai đoạn phát triển mới với nhiều thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Thủ tướng yêu cầu Học viện Quân y cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa, không ngừng đổi mới sáng tạo, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị được giao trong tình hình mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiên cứu khoa học, nhất là về y học quân sự, phục vụ đường lối nghệ thuật chiến tranh.
Nhân dân, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, tăng cường hợp tác quốc tế về đào tạo, nhất là với Lào và Campuchia.
Nghiên cứu và điều trị, xây dựng mô hình tiên tiến quản lý trường và bệnh viện, phấn đấu sớm đạt tiêu chí trường trọng điểm quốc gia.
Hiện nay Bộ Quốc phòng đã đầu tư cho học viện xây dựng trung tâm nghiên cứu và đào tạo y học quân sự.
Tuy nhiên, trang bị máy móc thiết bị còn hạn chế.
Tôi yêu cầu Bộ Quốc phòng tập trung chỉ đạo phối hợp với các.
Bộ, ngành liên quan để học viện sớm được đầu tư hệ thống trang thiết bị hiện đại, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Thủ tướng yêu cầu nâng cao toàn diện, tăng cường quản lý chất lượng, đi liền với đa dạng hóa các loại hình khám chữa bệnh, điều trị và dịch vụ.
Lấy người bệnh làm trung tâm, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến hiện đại vào chuẩn đoán, cấp cứu và điều trị.
Kết hợp chặt chẽ giữa điều trị với nghiên cứu khoa học và huấn luyện đào tạo.
Các đồng chí phải đặc biệt coi trọng việc bồi dưỡng phẩm chất chính trị và ý đức trong quá trình đào tạo.
Nắm vững phương châm dạy nghề đi đôi với dạy người.
Học viện phải làm tốt nhất để các thế hệ thầy thuốc hôm nay và mai sau luôn tiếp bước.
Xứng đáng với tấm gương các thế hệ đi trước, tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa cho sự nghiệp phát triển của ngành quân y, ngành y tế nước nhà.
Tôi mong các đồng chí thấm nhuần điều này.
Không phải chỉ như một trách nhiệm mà phải bằng trái tim, danh dự của mỗi người thầy thuốc quân y.
Từng cán bộ, giảng viên, nhân viên, học viên, sinh viên của Học viện Quân y có trách nhiệm gìn giữ.
Phát huy hình ảnh cao đẹp của người thầy thuốc quân y, chú trọng nâng cao trình độ y đức, phẩm chất, tình người.
Để thực sự là cứu tinh, là hy vọng cho người bệnh, nhất là người mắc bệnh hiểm nghèo và hoàn cảnh khó khăn.
Như bức thư của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi đến các đồng chí hôm nay.
Thủ tướng tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, trực tiếp là Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Học viện Quân y tiếp tục đoàn kết thống nhất, đổi mới sáng tạo, nêu cao phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, vững bước đi lên, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã trao tặng huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai cho Học viện Quân y.
Trước đó, Thủ tướng đã thăm bộ môn miễn dịch K90, dâng hương và trồng cây tại tượng đài Lê Hữu Trác.
Nằm trong khuôn viên của Học viện Quân y.